Liên quan đến vụ ẩu đả tại quán karaoke Quán Lau cạnh chợ Quán Lau, phường Trường Thi, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, khiến ít nhất 3 người bị thương.
Vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 9, Công an thành phố Vinh đang tiến hành trích xuất hình ảnh từ camera giám sát của quán và nhà dân xung quanh để điều tra vụ việc.
Vào thời điểm trên, người dân hoảng hốt khi thấy hai nhóm thanh niên, hơn 10 đối tượng từ trong quán karaoke lao ra ẩu đả ngay tại sảnh của quán.
Hung khí các đối tượng này sử dụng là dao, kiếm, tuyếp sắt. Ngoài số hung khí các đối tượng sử dụng, tại hiện trường thu được một vỏ đạn súng ngắn.
Tuy nhiên theo người dân thì thời điểm đó không có tiếng nổ phát ra.
Thấy nhóm thanh niên quá manh động, nhiều người đi đường hoảng sợ bỏ chạy. Ngay sau đó, lực lượng công an cũng nhanh chóng có mặt để xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, chỉ vì muốn bảo vệ diện tích lúa của gia đình không bị chuột phá hoại.
Đoàn Thị Mãi sinh năm 1968, trú tại tỉnh Cà Mau, đã sử dụng điện để bẫy chuột.
Tuy nhiên, hành vi thiếu hiểu biết pháp luật của Mãi đã khiến hai người thương vong.
Và tại phiên tòa xét xử lưu động vào ngày hôm qua, bị cáo Đoàn Thị Mãi đã bị tuyên phạt 5 năm tù giam.
Theo cáo trạng, do trên ruộng lúa của mình ở tại thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng có nhiều chuột.
Vào ngày 9 tháng 4 năm 2016, Mãi dùng dây kim loại trần giăng xung quanh ruộng lúa.
Sau đó đấu nối với nguồn điện sinh hoạt của gia đình để bẫy chuột.
Đến khoảng 19 giờ ngày hôm sau, Nguyễn Văn Bình, chú cùng ấp đi ngang qua ruộng lúa của Mãi thì bị điện giật ngã xuống mương ruộng.
Lúc này, Nguyễn Út Thoảng là em của Nguyễn Văn Bình thấy anh bị điện giật lao đến cứu nhưng cũng bị điện giật.
Bất tỉnh. Mọi người xung quanh phát hiện đưa Bình và Thoảng đi cấp cứu nhưng Bình đã tử vong.
Sau đó, Mãi đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đoàn Thị Mãi 5 năm tù giam về tội giết người.
Ngoài ra, Mãi còn phải bồi thường tiền chi phí mai táng, tổn thất tinh thần, cấp dưỡng một lần cho hai con của Nguyễn Văn Bình với tổng số tiền trên 255 triệu đồng.
Và bồi thường tiền chi phí điều trị cho Nguyễn Út Hoàng trên 59 triệu đồng.
Một băng nhóm chuyên trộm cắp xe máy do một đối tượng có 6 tiền án cầm đầu vừa bị công an huyện Cư.
Rút tỉnh Đắk Nông triệt phá, thu giữ nhiều tài sản trả lại cho người dân.
Qua vụ án cho thấy ý thức phòng ngừa tội phạm của người dân còn rất sơ hở, tạo điều kiện cho tội phạm hoạt động.
Để đấu tranh ngăn chặn và đẩy lùi loại tội phạm này, bên cạnh sự ra quân trấn áp mạnh của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần và ý thức tự phòng ngừa tội phạm.
Thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm xe máy.
Cảnh giác, nhất là các hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số ở các buôn làng.
Có thói quen để xe ở dưới sân, bên hông nhà, không có tường rào, cổng.
Thậm chí có một số người còn để cả chìa khóa trên xe, tạo điều kiện cho tội phạm hoạt động. Là lúc đó là mưa to, đêm đó.
Xe ở ngoài dưới cho nên nhà không biết.
Đến sáng là thấy xe cháu Y Đai á.
Thấy ngoài sân mình ngó ở dưới này xe nhà không thấy, cho nên lúc đó mới biết Bị mất. xe nhà bị mất.
Thói quen của bà con đồng bào của mình mà lúc đó.
Để xe ở đâu? Để xe.
Để xe dưới này.
À, không khóa hả?
Với tinh thần quyết tâm cao, sau thời gian ngắn xác lập án đấu tranh.
Ngày 24 tháng 8 năm 2000.
Công an huyện Cư Rút đã điều tra làm rõ một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp xe máy.
Đồng thời thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Huy Hùng, sinh năm 1982.
Trú tại xã Đức Minh, huyện Đắc Minh. Phạm Huy Hoàng, sinh năm 1992.
Đinh Quốc Bảo, sinh năm 1994, trú tại xã Nam Rong, huyện Cư Rút.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Rút.
cũng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với nguyễn huy hùng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Một nghìn 991, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra làm rõ về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Băng nhóm trộm cắp này do Nguyễn Huy Hùng, một đối tượng nghiện ma túy.
Có 6 tiền án về các tội hủy hoại rừng, cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản.
Trốn khỏi nơi giam giữ và vừa mới ra tù cầm đầu.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, Hùng và đồng bọn đã thực hiện chót lọt 32 vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó có 29 vụ trộm cắp xe máy.
Chủ yếu trên địa bàn các huyện Cư Rút, Đắc Minh và Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Và thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vì ham chơi, vì đua đòi. Trong thời gian vừa qua tôi đã thực hiện trộm cắp xe máy.
Người dân để xe sơ hở ở ngoài sân.
Hoặc là ở trong nhà hoặc ở trên xe.
Thì tôi thấy sơ hở dễ dàng như vậy.
Thì tôi vào, tôi thực hiện chiếc xe trong vòng 1 phút.
Lực lượng công an huyện Cư Rút đã tập trung điều tra, xác minh làm rõ.
Truy bắt đối tượng, qua đó nhận thấy được suốt công tác phòng ngừa.
Cần phải thực hiện triển khai trong thời gian tới.
Ví dụ như là cái bảo quản của người dân.
Chủ yếu các buôn dân tộc.
Người đồng bào là còn nhiều cái sơ sài.
Còn nhiều lỏng lẻo, mất cảnh giác.
Từ đó có điều kiện để mà các đối tượng thực hiện hành vi của mình.
Thực tế chúng ta tuyên truyền cho người dân nâng cao cảnh giác thường xuyên.
Thông báo cái hành vi và những cái thủ đoạn trộm cắp tài sản.
Trộm một chú ý trong xe máy của điện.
để bà con người dân phòng ngừa trong thời gian tới

Để kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ.
Lãnh đạo công an tỉnh Đắk Nông đã thưởng nóng cho công an huyện Cư Rút 5 triệu đồng.
Lãnh đạo huyện ủy và Ủy ban nhân dân huyện Cư Rút cũng đã thưởng nóng cho công an huyện 5 triệu đồng.
Vì thành tích xuất sắc trong việc khám phá nhanh vụ án trên.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Liên quan đến sự cố thủy điện Sông Bung 2.
tiếp theo công điện số một nghìn sáu trăm ba mươi ba
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc vừa có công điện một nghìn sáu trăm ba mươi bốn
Yêu cầu khắc phục sự cố công trình thủy điện Sông Bung 2.
Trên địa bàn huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Và thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Đến hơn 12 giờ trưa nay.
Lực lượng tìm kiếm đã liên lạc được với tất cả những người dân.
Nghi bị mất tích.
Công điện yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công điện số 1633 ngày 13 tháng 9 năm 2000.
Đồng thời yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Chỉ đạo huyện Nam Giang và các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương giả soát, xác minh cụ thể thiệt hại do sự cố.
Nhất là thiệt hại về người, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Huy động các lực lượng của địa phương, chủ đầu tư và các nhà thầu.
Tập trung nỗ lực cao nhất tìm kiếm cứu nạn những người bị mất tích.
Và những người còn chưa liên lạc được.
Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Xây dựng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và các cơ quan liên quan.
Tổ chức giám định nguyên nhân sự cố công trình theo quy định.
Xác định trách nhiệm của các cá nhân, đơn vị liên quan.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, đồng thời chỉ đạo thực hiện các biện pháp.
Đảm bảo an toàn công trình.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo cơ quan chức năng.
Phối hợp với chủ đầu tư khẩn trương rà soát, đánh giá thiệt hại.
Của nhân dân do sự cố, kịp thời hỗ trợ khắc phục hậu quả.
Đảm bảo ổn định đời sống nhân dân.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Vào chiều tối qua 13 tháng 9, tại công trình thủy điện Sông Bung 2.
Huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam đã xảy ra sự cố nước tràn vào hầm dẫn dòng.
Cuốn trôi hai công nhân đang vận hành máy đào trong công trình.
Sự cố cũng làm hàng chục triệu mét khối nước tràn về hạ du.
Gây ngập lụt, cô lập nhiều bản làng.
Đến 3 giờ sáng nay 14 tháng 9, chính quyền địa phương cho biết 22 người dân.
Vùng hạ du công trình bị lũ cuốn trôi thuộc 5 xã của huyện Nam Giang.
Đến 8 giờ sáng, các địa phương thông báo đã liên lạc được với 11 người dân.
Chạy lũ, 11 người còn lại thuộc các xã La Ê và xã Ruôi vẫn chưa liên lạc được.
Đây là số người trồng rừng cho dự án trồng bù rừng thủy điện Sông Bung 2.
Khi nước lũ lên nhanh, một nhóm người chạy thoát, một số người không liên lạc được.
Tuy nhiên, đến hơn 12 giờ trưa nay, lực lượng tìm kiếm đã liên lạc được.
Với tất cả người dân nghi bị mất tích.
Thưa quý vị, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới trời mây thay đổi.
Có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng, nhiệt độ cao nhất sẽ đạt ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Về đêm thì nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn phổ biến là từ 23 đến 26 độ.
Trời mát mẻ, thuận lợi cho các hoạt động của người dân.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ thì vào ngày mai mưa chỉ còn ở diện vài nơi.
Thời tiết nhanh chóng tốt dần lên, ủng hộ cho các hoạt động tổ chức lễ hội.
Và các hoạt động của chương trình vui chơi trung thu cho các em thiếu nhi.
Và dự báo trong những ngày sắp tới thì ban ngày nắng sẽ nhiều hơn.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần trở lại.
từ chiều trời nắng nhiệt độ cao nhất sẽ đạt được mức ba mươi ba mươi ba độ
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh thì trong đêm nay cũng có mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông.
Do ảnh hưởng của trường gió đông nam nên thời tiết tại khu vực này.
Cũng gây cản trở một phần đến các hoạt động hòng phơi.
Cũng như là chế biến nông sản của bà con.
Sau đó từ ngày mai thì mưa cũng sẽ giảm nhanh, ngày có nắng.
Thời tiết khô ráo trở lại, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Và đánh bắt của tàu thuyền.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong 3 ngày sắp tới, mưa nhanh chóng giảm, ban ngày trời có thể hửng nắng.
Và chiều tối vẫn có thể có mưa rông cục bộ với lượng không nhiều.
Nên khi lưu thông, các bạn cần chủ động mang theo những vật dụng che mưa hữu ích.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần trở lại với nhiệt độ trưa chiều là từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 15 đến ngày 17 trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, tập trung vào lúc chiều tối.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 31 độ.
Về đêm thì nhiệt độ sẽ chỉ còn ở mức là 20 đến 23 độ.
Tại khu vực Nam Bộ trong khoảng 3 đến 5 ngày tới, do giải hội tụ nhiệt đới.
Gây mưa hoạt động yếu dần, kết hợp với đới gió Tây Nam cũng hoạt động không mạnh.
Nên mưa tại đây cũng nhanh chóng giảm cả về diện và lượng.
Số điểm mưa vừa mưa to như trước đó sẽ không còn nhiều.
Thay vào đó là những cơn mưa rào tập trung vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cũng có xu hướng tăng nhẹ hơn với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến.
số điểm mưa vừa mưa to như trước đó sẽ không còn nhiều
thay vào đó là những cơn mưa rào tập trung vào lúc chiều tối